Xuất nhập khẩu đưa ra dự báo khả năng giá có thể sẽ giảm sâu trong thời gian tới. Thưa quý vị và các bạn, đang mùa thu hoạch nhưng giá điều rớt thê thảm, chỉ bằng phân nửa so với cùng kỳ năm ngoái.
Những ngày qua, điều tươi thu mua tại vườn ở Bình Phước chỉ còn 28.000 đến 30.000 đồng một kg.
Nếu giao đến nhà máy, giá 30.000 đến 32.000 đồng một kg, giá điều khô tại kho khoảng 36.000 đồng một kg.
Trong khi năm ngoái, giá điều tươi ở mức 40.000 đồng đến 42.000 đồng một kg, điều khô tại kho lên tới 50.000 đồng một kg.
Theo giới kinh doanh, giá điều vẫn đang đà đi xuống, chưa có dấu hiệu phục hồi.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa cho phép nhà đầu tư dự án BOT hầm đường bộ Đèo Cả được điều chỉnh mức phí tại trạm BOT Đèo Cả từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Cụ thể, giá vé trạm thu phí Đèo Cả sẽ từ 90 đến 240.000 đồng một lượt, 2.700.000 đồng đến 7.200.000 đồng một tháng tùy loại phương tiện.
Thời điểm bắt đầu điều chỉnh giá vé từ lúc 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.